Cũng trong hôm nay, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, các lực lượng chức năng đã đưa được gần 25 tấn lương thực thực phẩm.
Bằng đường bộ và đường hàng không cho người dân bị cô lập hoàn toàn tại hai xã Phước Lộc và Phước Thành, huyện Phước Sơn.
Hơn 450 cán bộ chiến sĩ của tỉnh đội Bộ đội Biên phòng, Công an, Dân quân tự vệ của tỉnh Quảng Nam và huyện Phước Sơn.
Vượt qua những khu vực sạt lở chia cắt, đã vận chuyển được 1,2 tấn lương thực thực phẩm bằng đường bộ cho xã Phước Lộc.
Và 15 tấn hàng hóa cho xã Phước Thành.
Cũng trong hai ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 11, Sư đoàn Không quân 372 thực hiện 5 chuyến bay đưa 8 tấn lương thực hàng hóa.
Vào tiếp tế cho người dân xã Phước Lộc.
Đến chiều nay, các lực lượng chức năng đã tìm thấy một thi thể là Phó Bí thư đoàn xã Phước Lộc bị vùi lấp ở thôn 1, xã Phước Lộc.
Trong lúc đi làm nhiệm vụ sơ tán dân tránh bão số 9.
Hiện các lực lượng vẫn đang tiếp tục tổ chức tìm kiếm các nạn nhân mất tích.